Bí thư Thành ủy Đà Nẵng đã đến giám sát tiến độ thi công tại Bệnh viện Giã chiến Tiên Sơn.
Đây là một trong hai bệnh viện giã chiến của thành phố Đà Nẵng.
Được xây dựng phục vụ công tác thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng yêu cầu đơn vị thi công và các đơn vị liên quan.
Đẩy nhanh tiến độ để hoàn thành sớm công trình theo đúng tiến độ.
Thành phố sẽ tạo điều kiện tốt nhất để vận chuyển trang thiết bị vào phục vụ công trình.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng cũng yêu cầu ngành y tế thành phố bảo đảm bố trí đủ nhân lực.
Để vận hành bệnh viện một cách an toàn và hiệu quả nhất.